Sau khi khởi kiện ra tòa đòi tiền lương do chủ công ty bỏ trốn.
Ngày 4 tháng 3 tại Trung tâm Tư vấn Pháp luật Công đoàn, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Hàng trăm công nhân của công ty Sang Hun Hàn Quốc đã nhận được đầy đủ 3 tháng tiền lương và nợ đóng bảo hiểm.
Công đoàn các khu công nghiệp thuộc Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Phước là đơn vị được ủy quyền.
Thực hiện việc chi trả tiền lương cho hàng trăm công nhân của công ty Sang Hun.
Có vốn đầu tư của Hàn Quốc đóng tại khu công nghiệp Đồng Xoài 1, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Sau 3 lần khởi kiện và tổ chức hòa giải tại tòa án, hàng trăm công nhân đã hòa giải thành công.
Với số tiền được nhận là 4 tỷ 891 triệu đồng, trong đó trên 1,8 tỷ đồng tiền lương.
Và hơn 3 tỷ đồng nợ đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Sau khi công ty nợ lương là bọn tôi đi đòi lên thì ông chủ công ty thì người ta bỏ trốn.
Thì bây giờ không biết.
Công nhân rất bơ vơ, không biết nhờ ai. Sau đó anh em mới tập hợp lại.
Chỉ có nhờ Liên đoàn Lao động của khu công nghiệp.
Công nhân đời sống công nhân rất là khó khăn.
Vậy thì hôm nay mà ra tới đây thì cái thứ nhất cũng cảm ơn bên công đoàn.
Đã đứng ra rồi để mà đòi khiếu kiện để cho công nhân nhận được tiền thì cũng rất là biết ơn.
Đa số công nhân bị công ty Sang Hun nợ tiền lương từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2017.
Cá biệt có nhân viên văn phòng được lĩnh số tiền nợ.
Lương 3 tháng cao nhất là hơn 64 triệu đồng.
Còn mức bình quân của công nhân may mặc được chi trả là hơn 10 triệu đồng của 3 tháng nợ lương.
Tháng 3 năm 2015, công ty trách nhiệm hữu hạn Sahol đi vào hoạt động.
Thì đã có nhiều cái dấu hiệu là trả lương chậm và thiếu nợ bảo hiểm xã hội.
Từ đây thì Công đoàn khu công nghiệp và Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động tỉnh.
Trực tiếp chỉ đạo điều hành và tăng cường chế độ làm việc với giám đốc công ty.
Để yêu cầu thực hiện cái.
Nghĩa vụ của người sử dụng lao động đối với người lao động.
Tuy nhiên cho đến thời điểm hiện nay là chúng tôi mới có được một kết quả.
Là thỏa mãn là trả lương cho người lao động.
Theo cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước, công ty trách nhiệm hữu hạn Sang Hun.
Hàn Quốc hoạt động từ tháng 3 năm 2015 đến ngày 22 tháng 9 năm 2017 thì ngừng hoạt động.
Trong thời gian này, doanh nghiệp thường xuyên trả chậm lương, nợ tiền đóng bảo hiểm xã hội.
Để xảy ra 15 lần công nhân đình công nghỉ việc tập thể.
Từ ngày 22 tháng 9 năm 2017, ông Lee Hong Sang, quốc tịch Hàn Quốc.
Là người đại diện theo pháp luật của công ty trách nhiệm hữu hạn Sang Hun.
Đã về nước và không thể liên lạc được.